Ngay sau khi cơn bão số 5 hình thành trên Biển Đông, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành, các tỉnh, thành phố tập trung khẩn trương chỉ đạo triển khai.
Thực hiện một số nội dung chủ động đối phó với bão số 5.
Theo đó, đối với khu vực trên biển, trên đảo và ven bờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Đối với khu vực trên đất liền, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh.
Đặc biệt chuẩn bị phương án tiêu nước đệm chống ngập úng, triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều.
Hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công dở dang, sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng thấp trũng, vùng nguy hiểm.
Tổ chức cắm biển cảnh báo, tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm tra, tuần tra canh gác các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập sâu, các khu vực sạt lở, lũ quét.
Đối với hồ chứa thủy lợi thủy điện, liên tục cập nhật tình hình, tính toán phương án vận hành liên hồ chứa thủy điện.
Và căn cứ tình hình thực tế để chỉ đạo vận hành phù hợp, bố trí lực lượng thường trực tại các hồ.
Ngoài ra, các cơ quan thông tin cần liên tục cập nhật diễn biến của bão để người dân và các địa phương nắm được tình hình của bão.